Thưa quý vị, một thông tin vui với rất nhiều người dân, đó chính là việc cơ quan chức năng.
Chính thức chạy trở lại sau hơn 2 tháng tạm dừng vì dịch COVID-19.
Trên tàu, các hành khách phải hạn chế tiếp xúc và thực hiện giãn cách ghế ngồi.
Trước đó, tối ngày 11 tháng 10, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Từ sáng ngày 12 tháng 10 và khai thác từ ngày 13 tháng mười.
Theo kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải.
Tàu se 8 xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 6 giờ sáng ngày 13 tháng 10.
Tàu se 7 xuất phát tại ga Hà Nội lúc 6 giờ sáng ngày 15 tháng 10.
tàu se bảy xuất phát tại ca sài gòn lúc sáu giờ sáng ngày mười năm tháng mười
Tàu lb 6 xuất phát tại ga Hải Phòng lúc 9 giờ 5 phút hàng ngày.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.